Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Trong hôm nay cũng như là 2 ngày tới.
Bắc Bộ sẽ tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất toàn vùng.
Phổ biến ở mức là 34 ba mươi bảy độ.
Cục bộ có nơi đạt ngưỡng nhiệt nắng nóng gay gắt.
Trên 37 độ.
Lưu ý là ban ngày trời nóng bức.
Nhưng về chiều tối và đêm.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Như là tại khu vực Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Hay là khu vực Tuyên Quang.
Thì sẽ xuất hiện những cơn mưa rào và rông.
Do tác động của vùng hội tụ gió.
Ở các mực khí quyển trên cao.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên người dân tại những khu vực này thì cần hết sức lưu ý.
Quá trình mở ra của vùng áp thấp nóng.
Từ phía tây cũng khiến cho nền nhiệt.
Tại Trung Bộ tăng nhanh.
Nắng nóng trên diện rộng sẽ kéo dài.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến khu vực Phú Yên.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai.
Ở mức là 34 ba mươi bảy độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Và có nắng nóng gay gắt.
Đến đặc biệt gai gắt.
Chỉ riêng phần phía nam của khu vực Trung Bộ.
Do vẫn có mưa rông.
Nên nền nhiệt độ vẫn dễ chịu hơn.
Trưa chiều mai chỉ ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Ở phía Nam.
Gió mùa Tây Nam không còn mạnh.
Vì thế mà ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chỉ có mưa rào và rông rải rác.
Về lúc chiều tối với lượng không quá nhiều.
Còn ban ngày thì trời nắng.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Ở khu vực Tây Nguyên là từ 20 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 24 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam đến tây nam.
Ở mức cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là 27 ba mươi ba độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
với gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Mây thay đổi, ngày nắng nóng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét.
Và gió giật mạnh.
Gió nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn.